Ngày 12 tháng 10 tại di tích quốc gia đặc biệt Danh lam thắng cảnh khu bảo tồn thiên nhiên Na Hàng, Lâm Bình.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Tuyên Quang phối hợp với huyện Na Hàng, Tuyên Quang tổ chức lễ đón nhận.
Bằng công nhận nghệ thuật trang trí trên trang phục truyền thống của người Dao Đỏ là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Nghệ thuật trang trí trên trang phục truyền thống của người Dao đỏ có từ lâu đời, là kết quả của sự lao động cần cù.
Sáng tạo trong môi trường tự nhiên và không gian xã hội cụ thể.
Người Dao đỏ đã sáng tạo và gửi gắm vào trang phục truyền thống của mình nếp sống cộng đồng thông qua nghệ thuật trang trí tài hoa.
Tinh tế, đạt trình độ cao của thẩm mỹ dân gian, một đời sống tâm hồn nguyên sơ mà phong phú.
Việc nghệ thuật trang trí trên trang phục truyền thống của người Dao đỏ được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Là sự kiện văn hóa có ý nghĩa quan trọng trong việc bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa truyền thống, tôn vinh di sản.
Đồng thời góp phần cổ vũ tuyên truyền, khôi phục các giá trị tốt đẹp về văn hóa của đồng bào các dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang nói chung và huyện Na Hàng nói riêng.